Lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội đưa ra đối với 26 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan này cũng đang tiếp tục xác minh triệu tập hơn 30 đối tượng khác có liên quan.
Thực hiện kế hoạch phòng chống tội phạm đường phố.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh đã tổ chức tuần tra địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo của công an xã Nguyên Khê về việc có các thanh niên tụ tập đánh nhau gây thương tích.
Qua xác minh làm rõ, cơ quan công an đã bắt giữ được nhóm đối tượng này. Hành vi của các đối tượng là rất là côn đồ, là số lượng thì lên tới 60-70 người. Đấy, đều mang theo là hung khí là tuyếp gắn dao nhọn hoặc là vỏ chai có xăng và sau đấy là ném như kiểu dạng bóp xăng gây.
Mất trật tự an ninh trên đường. Còn ngoài ra khi mà các đối tượng có cái việc mà chập nhau là xảy ra cái việc là các đối tượng đánh chém nhau và hậu quả là cũng có 3 đối tượng bị thương.
Ngô Hồng Phong và Nguyễn Đức Hiếu mâu thuẫn trên nhóm Facebook nên đã rủ đồng bọn để đánh nhau.
Và đây là clip mà các đối tượng đã quay lại để đăng lên mạng xã hội nhằm thị uy.
Sinh năm từ 2004 đến 2007, nhưng hành vi rất manh động, liều lĩnh.
Bọn em cảm thấy sai về hành vi gây rối trật tự.
Gây rối là cầm chai bia kiểu đua xe.
Trái phép, tốc độ cao, rồi là tụ tập đánh nhau với các đội khác.
Nói chung là vợ em quản lý không chặt chẽ.
Sánh ra cái là nó đi, mình đi làm về mình mệt.
Nhiều lúc bà con nhà học hành xong thế là mình mỏi mình.
Lên giường ngủ bọn nó đi chơi mình cũng không biết được.
Ở nhà thì bố mẹ bảo gì là mới ngoan.
Đến giờ đi học về là về.
Nhưng các bạn rủ rê là lại đi.
Thế nói thì lại cãi.
Tôi bảo con không.
Thế là đấy.
Chả biết thế nào mà làm. Việc nhóm các.